Tổng cục Thuế vừa ban hành quyết định số 91 về việc triển khai nhiệm vụ kiểm soát thủ tục hành chính lĩnh vực thuế.
Các đơn vị phải đảm bảo không bổ sung thêm thủ tục hành chính nếu không có quy định trong luật.
Tổng cục Thuế yêu cầu các cục thuế rút ngắn quy trình tiếp nhận, giải quyết và trả kết quả thủ tục hành chính.
Tiếp tục kiểm soát chặt chẽ, thực hiện rà soát đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Nhằm đảm bảo thuận lợi, giảm chi phí tuân thủ cho người nộp thuế.
Các cục thuế phải thực hiện việc công bố cập nhật, niêm yết công khai các thủ tục hành chính bộ phận một cửa cơ quan thuế các cấp.
Đăng tải trên trang thông tin điện tử của cơ quan thuế theo quy định, triển khai điện tử hóa thủ tục hành chính.
Đảm bảo dịch vụ công trực tuyến mức 3, 4 theo kế hoạch được giao.